Các trinh sát phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Kon Tum cũng nhanh chóng thu thập thông tin của các nhân chứng.
Và người biết việc, đồng thời phát động quần chúng nhân dân tố giác tội phạm. Theo thông tin của người dân cho biết, thì khoảng 10 giờ sáng, hai nạn nhân.

Tử vong. Người bị thương trú tại huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An. Cả hai mới đến Kon Tum chơi được mấy ngày. Câu hỏi được đặt ra ngay lúc này với cơ quan cảnh sát điều tra, tại sao các nạn nhân chỉ vừa mới đến Kon Tum chưa được bao lâu đã bị giết hại? Liệu các đối tượng gây án có phải người địa phương hay không?

các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Của các nhân chứng cùng với kết quả sơ bộ khám nghiệm hiện trường và khám nghiệm tử thi cho thấy hung thủ là người sử dụng súng thành.
Thạo, hoạt động chuyên nghiệp và có tính toán sẵn.
Từ các thông tin thu được từ Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Kon Tum đưa ra nhận định.
Đây rất có thể là một vụ thanh trừ lẫn nhau do mâu thuẫn cá nhân hoặc do tranh giành việc làm ăn.
Dù chỉ là những thông tin vô cùng mờ nhạt, nhưng đứng trước một vụ án phức tạp như thế này thì ban chuyên án vẫn thận trọng suy xét.
Từ những nhận định trên, cơ quan điều tra đã chia thành nhiều tổ.
Tổ thứ nhất tiến hành rà soát tất cả các camera quanh hiện trường.
Camera của nhà dân để truy tìm tung tích của chiếc xe chở hai đối tượng gây án.
Không có biển số theo chi tiết của người dân đã cung cấp.

ngoài ra người dân xung quanh còn cho biết chạy trốn cùng hai đối tượng đi xe máy còn có một chiếc ô tô bán tải

Đối tượng. Song song với tổ công tác vẫn đang truy đuổi các đối tượng gây án, thì một tổ khác tiến hành rà soát cẩn thận.
Từ các đối tượng cộm cán có tiền án tiền sự đến các đối tượng đăng ký tạm trú tạm vắng có vẻ khả nghi trên địa bàn thành phố.
Bao gồm cả những đối tượng đến từ Kon Tum làm ăn, không đăng ký tạm trú tạm vắng nhưng có biểu hiện đáng nghi, đều không tránh khỏi bị kiểm tra.
Sau những nỗ lực không ngừng nghỉ của lực lượng điều tra, thì danh tính của đối tượng gây án vẫn là một ẩn số.
Song công tác vận động quần chúng tố giác.
Đối tượng nghi vấn lại thu được tín hiệu khả quan.
Chiếc xe ô tô bán tải bỏ trốn cùng đối tượng đã được các nhân chứng nhìn thấy đi ra từ căn nhà số 77 đường Phan Đình Phùng.
Ngay lập tức, lãnh đạo phòng cảnh sát hình sự hướng sự chú ý đến ngôi nhà này.
Bởi ngôi nhà này thường xuyên có các đối tượng ngoài tỉnh đi vào sinh sống trong thời gian ngắn.
Xác định cái nguồn tin của quần chúng báo là xác định cái nhóm đối tượng.
Thuộc cái số nhà 77 Phan Đình Phùng, phường Ngô Mây.
Thì anh em xuống dưới đó triệu tập tất cả các đối tượng ở trong cái ngôi nhà 77 Phan Đình Phùng lên để làm việc.
Và xác định được các đối tượng có ở trong nhà thời điểm trước và trong và sau khi gây án.
Các đối tượng này che giấu cho nhau, đặc biệt là che giấu đến 4 cái đối tượng mà trực tiếp liên quan đến vụ án.
Bên cạnh việc đấu tranh.
Lấy lời khai từ những người sống trong căn nhà số 77 đường Phan Đình Phùng.
Các cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát hình sự còn tiến hành kiểm tra lục soát căn nhà.
Để tìm các thông tin bằng chứng về đối tượng vắng mặt trong thời gian xảy ra vụ án.
Lúc này, danh tính của đối tượng lần lượt hiện ra là Trần Ngọc Trung.
Sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại khối 3, phường Lê Lợi, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Nguyễn Văn Nam sinh năm 1987, trú tại thôn 10 xã Đức Hợp, huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên.
Đậu Văn Nhật, sinh năm 1987, trú tại xã Xuân Giang, huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh.
Sau khi xác định được danh tính các đối tượng gây án.
Thì trinh sát cũng có thông tin là trong thời điểm xảy ra vụ án.
Một chiếc xe mới chưa lắp biển ở tại căn nhà số 77 đường Phan Đình Phùng cũng biến mất.
Qua công tác nắm được tình hình, được biết chiếc xe mới này vừa được dán lại vỏ ngoài.
Và thật trùng hợp, màu vỏ ngoài của nó lại trùng với chiếc xe máy không biển số mà hai hung thủ đã sử dụng để gây án.
Từ những thông tin thu được cùng những chứng cứ xác thực.
Trinh sát phòng cảnh sát hình sự tỉnh Kon Tum có thể xác định được chắc chắn hai đối tượng gây ra vụ nổ súng trên đường Lê Quý Đôn.
Chính là hai trong số các đối tượng đang chạy trốn.
Bị lực lượng công an truy đuổi.
Trong lúc này, tổ công tác vẫn tiếp tục truy đuổi các đối tượng chạy trốn.
Khi mà ngồi trên xe thì chúng tôi được biết là đối tượng di chuyển rất là nhanh.
Khi chúng tôi di chuyển truy đuổi đến địa phận huyện Con Rẫy là tại cái địa phận là cầu Đắc Ruồng, huyện Con Rẫy.
Thì chúng tôi được thông báo là cái đối tượng đã vượt qua cái chốt chặn này và di chuyển về hướng Cam Long.
Ngay lập tức là chúng tôi lên xe.
Di chuyển nhanh về hướng Cam Long.
Đồng thời điện báo cho công an huyện Cam Long biết về đặc điểm xe như biển số, màu sơn và hướng di chuyển của đối tượng.
Thì công an huyện Cam Long cũng đã tổ chức lực lượng chốt chặn, nhưng mà các đối tượng này cũng đã vượt qua.
Và di chuyển rất là nhanh về hướng huyện, về hướng Quảng Ngãi.
Trên đường bỏ chạy, đối tượng Trung đã rời xe máy lên xe ô tô di chuyển cùng hai đối tượng Nhật và Nam để Thành điều khiển xe máy Exciter một mình.

Nghi có đối tượng đang lẩn trốn tại đây. Thì đến khoảng 16 giờ thì qua thông tin của quần chúng nhân dân cung cấp tại khu vực nhà.

Đã biết được đối tượng nào gây án, rời khỏi địa bàn. Giao lại đối tượng Nam cho tổ công tác khác, trinh sát kết hợp với.

khi tiến vào xã sơn ba do không thông thuộc địa hình và lạc đường
Các đối tượng có thể di chuyển ra để sáng hôm sau, khi mà trời sáng, điều kiện thuận lợi.